Xác định là Nguyễn Thành Thông sinh năm 2000 và Lê Thị Mỹ Anh sinh năm 2006, cùng thường trú tại tỉnh An Giang. Hai đối tượng này khai nhận vào rạng sáng ngày 31 tháng 7 đã dụ một nam thanh niên sinh năm 2001 quê ở Hậu Giang đến bãi đất trống trên đường Thuận Giao 25, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An để sát hại và cướp xe máy. Khi đang trên đường bỏ trốn thì bị bắt giữ. Trước đó vào ngày 31 tháng 7, người dân phát hiện thi thể của nạn nhân tại một bãi đất trống.
Khám nghiệm tử thi phát hiện nạn nhân đã bị hàng chục nhát dao đâm.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Một số tỉnh Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và vùng đồng bằng sông Cửu Long trong những ngày qua.
Mưa lớn, sạt lở, rông lốc xảy ra đã khiến 6 người tử vong.
Lâm Đồng 4 người, Bình Thuận 1 người, Bạc Liêu 1 người.
Mưa rông, lốc xoáy cũng đã làm 13 người bị thương ở Kiên Giang.
Cùng với đó, mưa lớn đã khiến 89 ngôi nhà bị sập, 446 ngôi nhà bị hư hại tốc mái.
Đồng thời gây hư hại 3.869 hectare lúa và 184,8 hectare hoa màu bị ngập.
Hàng trăm con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hai hectare thủy hải sản thiệt hại nặng, sạt lở cũng đã gây ách tắc tại nhiều tuyến đường giao thông.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.